YouTube, nhóm đối tượng gây rối ở Đồng Tâm đã kích động lôi kéo người dân trong suốt hơn 2 năm qua. Lê Đình Kình và nhóm đồng thuận đưa thông tin lên mạng xã hội khẳng định sự việc ở Đồng Tâm liên quan đến hai khu đất nằm kề nhau, tạm gọi là khu A 47,36 ha và khu B 59 ha là khu tranh chấp.
Lê Đình Kình thừa nhận đất khu A là đất quốc phòng và đã bàn giao, còn khu B hay còn gọi là đất Đồng Xanh là đất nông nghiệp, nên cáo buộc chính quyền muốn lấy 59 ha của khu B thì phải đền bù.
Theo cách nói này của Lê Đình Kình thì đất quốc phòng nằm trên địa giới Đồng Tâm vào khoảng 106 hecta.
Tuy nhiên, theo bản đồ quản lý đất sân bay Miếu Môn năm 1992 cùng các mốc giới bê tông cốt thép đã được đơn vị quân đội cắm từ những năm 1980 thể hiện đất sân bay Miếu Môn thuộc địa giới xã Đồng Tâm chỉ có hơn 64 hecta, là khớp với đo đạc của Thanh tra Chính phủ và bản đồ vệ tinh.
Vừa qua, các đơn vị của Bộ Quốc phòng xây dựng tường bao quanh 64 hecta này là đúng.
Nhóm đồng thuận đứng đầu là Lê Đình Kình đã liên hệ với các tổ chức cá nhân phản động nước ngoài, tuyên truyền kích động, lôi kéo người dân đòi quyền lợi 59 ha đất hoàn toàn không có trên thực tế.
Đặc biệt, các đối tượng đã móc ngoặc với tổ chức khủng bố Việt Tân để kêu gọi tài trợ kinh phí kèm theo lời hứa hẹn.
Càng gửi nhiều đơn thư lên các tổ chức nhân quyền thế giới, càng được nhiều tiền hỗ trợ hơn.
Cũng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vào ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Qua công tác điều tra vụ án giết người, tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã phát hiện một số cá nhân tổ chức trong và ngoài nước tài trợ tiền cho các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, mở rộng vụ án, trong đó có hành vi tài trợ khủng bố.
Cơ quan điều tra đã đề nghị các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước phối hợp giả soát, phong tỏa một số tài khoản có liên quan.
Bộ Công an thông báo và đề nghị các cá nhân, tổ chức trong và ngoài nước nâng cao cảnh giác.
Không gửi tiền vào tài khoản của những người có hành vi kêu gọi tài trợ và thông báo kịp thời cho cơ quan chức năng xác minh xử lý.
Hiện cơ quan chức năng đã phong tỏa tài khoản số 0611001987139 mở tại ngân hàng Vietcombank mang tên Nguyễn Thúy Hạnh.
Danh sách các tài khoản nghi vấn liên quan, Bộ Công an sẽ thường xuyên cập nhật khi có thông tin.
Thưa quý vị, vào khoảng 23 giờ 15 phút đêm ngày hôm qua, tại công ty cổ phần HD Furniture Group, tỉnh Bình Định đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Khi phát hiện khói bốc lên từ khu vực hàng thành phẩm, doanh nghiệp đã điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đồng thời khẩn trương tiến hành cứu chữa.
Đám cháy bùng phát quá nhanh và lan sang hai khu vực thành phẩm.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Định đã huy động 4 chiếc xe cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia cứu chữa. Với sự phối hợp tích cực của.
Công an cơ sở và đội chữa cháy tại chỗ của doanh nghiệp, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã nỗ lực xử lý đám cháy, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại và không để lây lan sang các doanh nghiệp lân cận.
Đến khoảng 4 giờ sáng, cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Tại hiện trường, hai phân xưởng thành phẩm đã bị thiệt hại nặng nề.
Hiện tại, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang phối hợp với doanh nghiệp và cơ quan liên quan kiểm tra đánh giá thiệt hại, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn này.
Liên quan đến vụ cháy tại thành phố Thanh Hóa, sức khỏe của 13 người bị thương trong vụ hỏa hoạn đã ổn định.
Hai nạn nhân nặng nhất thì phải thở máy cũng đã có diễn biến tốt.
Và đây cũng là thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Các nạn nhân còn lại đều ở mức độ nhẹ, trong đó có 3 cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong khi đưa các nạn nhân ra ngoài, các chiến sĩ đã nhường mặt nạ chống độc cho nạn nhân nên đã bị ngạt khí.
Vụ cháy xảy ra vào tối ngày 16 tháng 1 tại tòa nhà dầu khí thành phố Thanh Hóa, làm hai người thiệt mạng và 13 người khác bị thương.
Tại hiện trường, toàn bộ tầng 3 của tòa nhà 11 tầng này đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân và xác định thiệt hại.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa phục kích và bắt quả tang 8 đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp An Phú, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc tài xỉu, ba xe mô tô, bốn điện thoại di động và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 25 triệu đồng tiền mặt.
Được biết đây là tụ điểm đánh bạc thu hút rất đông các con bạc tại địa phương và một số địa bàn lân cận tham gia, gây mất an ninh trật tự.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.